Xe buýt được coi là phương tiện thân thiện và bảo vệ môi trường, nhưng thời gian gần đây tình trạng những chiếc xe buýt đã cũ.
Mỗi lần dừng đỗ đèn đỏ hay vào các trạm dừng đón trả khách rồi rời đi, xả khói thẳng vào những người đang lưu thông phía sau, gây khó chịu cho những phương tiện tham gia giao thông.
Không quá khó để bắt gặp những chiếc xe buýt thải khói đen như thế này trên các tuyến đường nội thành Hà Nội.
Ngoài việc được đánh giá là phương tiện công cộng tiện ích cho cuộc sống sinh hoạt và đi lại của người dân đô thị, xe buýt còn được coi là giải pháp nhằm giảm thiểu mức ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, những tuyến xe buýt đã quá cũ vẫn hoạt động, xả khí ô nhiễm vào môi trường đang gây ảnh hưởng trực tiếp tới không khí cũng như sức khỏe của người dân.
Ô nhiễm môi trường thì nói chung và đặc biệt là Hà Nội nói riêng thì có thể có nhiều nguyên nhân.
Nguyên nhân từ các phương tiện giao thông nói chung được đánh giá là một trong những nguyên nhân chính.
Góp phần vào việc gây ra ô nhiễm môi trường ở Hà Nội như là CO, SO2, NO2, rồi bụi. Bên cạnh đó thì thông qua các cái tiền chất đó cùng với điều kiện khí tượng thì có thể tạo ra những cái chất ô nhiễm thứ cấp, thậm chí vào hệ tuần hoàn và thậm chí vào cả hệ thần kinh.
Hàng ngày tôi là nhân viên văn phòng thì tôi vẫn phải đi những cung đường mà đi sau những chuyến xe buýt.
Thì khi họ ra vào.
Bến hoặc là họ xuất bến thì thả khói rất là khó chịu.
Trước khi đi làm thì cũng mặc quần áo rất chỉnh tề, nhưng mà đến khi mà đi sau những cái xe buýt đấy thì khói bụi ám vào rất nhiều.
Người dân mong muốn những đơn vị liên quan sẽ thường xuyên kiểm tra mức độ khí thải, có biện pháp chấn chỉnh và ngăn chặn kịp thời nguy cơ gây ô nhiễm môi trường từ các phương tiện xe buýt cũ.